Giọng nói của tôi đã được truyền đến các bạn qua vệ tinh đang du hành trong khoảng không.
Thông điệp của tôi rất đơn giản, với một ý nghĩa duy nhất, tôi muốn truyền đạt tới các bạn và nhân loại rằng.
Người Mỹ mong muốn hòa bình và thiện chí với tất cả mọi người trên trái đất.
Tuy nhiên, tín hiệu phát sóng lúc đó khá yếu, hầu hết người dân Mỹ chỉ nghe lại thông điệp này trên chương trình tin tức.
Sau 34 ngày bay trong không gian, Score trở lại bầu khí quyển trái đất và bốc cháy.
Sau SCORE, hàng loạt các vệ tinh viễn thông khác đã được phóng thành công.
Vệ tinh viễn thông trở thành ngành công nghệ vũ trụ được thương mại hóa duy nhất với những ưu việt không thể phủ nhận.
Đến nay, đã có khoảng 280 vệ tinh thương mại đang hoạt động, cung cấp một loạt các dịch vụ viễn thông trên thị trường thông tin vệ tinh quốc tế.
Việt Nam cũng không đứng ngoài xu thế chung đó.
Vinasat 1 và 2.
Vệ tinh viễn thông của Việt Nam cũng đã lần lượt được phóng lên quỹ đạo.
Và trong cuộc đua này, Mỹ được đánh giá là một cường quốc về vệ tinh viễn thông.
Đơn cử như vệ tinh SES-8 trị giá 100 triệu đô la Mỹ bay quanh quỹ đạo trái đất ở khoảng cách 36.000 km.
Cung cấp các dịch vụ viễn thông tới các quốc gia ở châu Á như Ấn Độ, Trung Quốc và Việt Nam.
Nhìn lại hơn nửa thế kỷ qua.
Có thể thấy, SCORE được xem như một điểm tựa đối với ngành hàng không vũ trụ Mỹ.
Và nó cũng là một bước tiến lớn của nhân loại trong hành trình khám phá vũ trụ.